Chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển và mở rộng về phía đông nam với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ngày hôm nay, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ ghi nhận nắng nóng trên diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.
Thời tiết tại khu vực Hà Nội trời bắt đầu nắng nóng từ hôm qua với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ.
Cảnh báo nắng nóng có xu hướng gia tăng ở Bắc Bộ và Trung Bộ từ hôm nay chín tháng 6.
Một số nơi có nắng nóng gay gắt và có khả năng kéo dài nhiều ngày sau đó, nhiệt độ nhiều nơi đạt ngưỡng 39-40 độ.
Tác động của nắng nóng, khu vực Hà Nội ngày 9 tháng 6 chỉ số UV ở ngưỡng có nguy cơ gây hại.
Những ngày tiếp theo, mức chỉ số có xu hướng tăng lên ngưỡng có nguy cơ gây hại cao.
Khu vực các thành phố Đà Nẵng, Hồ Chí Minh trong những ngày tới đều có chỉ số UV ở ngưỡng gây hại cao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 12 tháng 6 ở Bắc Bộ và 13 tháng 6 ở Trung Bộ.
Đợt nắng nóng gai gắt sẽ hạ nhiệt khi chịu ảnh hưởng từ những đợt mưa rông, mưa lớn ở Bắc Bộ.